Ngày 17 tháng 6 tại Cao Bằng, báo Cao Bằng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Là cơ quan ngôn luận của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Cao Bằng, 55 năm qua, báo Cao Bằng đã góp phần tích cực vào việc tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nâng cao dân trí và sự nghiệp phát triển kinh tế địa phương, thông tin kịp thời những đổi mới trong sự nghiệp nâng cao chất lượng cuộc sống nhân dân.
Báo Cao Bằng còn thực hiện tốt công tác an sinh xã hội với tổng số tiền trao tặng ủng hộ hơn 3,2 tỷ đồng.
Từ những kết quả đạt được, báo Cao Bằng đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Trong thời gian tới, báo Cao Bằng tiếp tục phát huy truyền thống cơ quan báo Đảng, xứng đáng là cơ quan ngôn luận của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương, xứng đáng với danh hiệu huân chương lao động hạng nhất.